Theo Bộ Công Thương, trung bình cứ 100.000 dân thì cần có một đại siêu thị và một trung tâm thương mại.
Cứ 10.000 dân thì cần một siêu thị cỡ trung bình, còn 1.000 dân thì cần 1 đến 3 cửa hàng tiện lợi.
Vì vậy, mô hình phục hồi kinh tế hiện nay là củng cố thị trường trong nước, sau đó mới vươn ra thị trường nước ngoài.
Và để kích cầu tiêu dùng nội địa thì tháng 7 này, Bộ Công Thương đang thực hiện chương trình.
Tháng khuyến mại tập trung quốc gia năm hai nghìn.
Vậy chương trình này sẽ mang lại cho người tiêu dùng và doanh nghiệp những lợi ích gì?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
Khuyến mại quốc gia trên phạm vi toàn quốc với lại một cái mức khuyến mại là hạn mức là lên tới 100% theo cái quy định của cái nghị định 81.
Sự khác biệt của cái chương trình khuyến mại quốc gia này.
Thì nó ở chỗ là cái mức khuyến mại mà doanh nghiệp thực hiện hoặc là hưởng ứng tham gia cái chương trình khuyến mại này nó.
Được lên tới là 100% dành cho người tiêu dùng và nó được thực hiện trên phạm vi toàn quốc.
Đây là năm đầu tiên Bộ Công Thương thực hiện chương trình này.
Thì trong tháng khuyến mại tập trung quốc gia 2020, người tiêu dùng sẽ được hưởng lợi những gì ạ?
Điều này thì nó sẽ giúp cho là.
Người tiêu dùng được hưởng những cái hàng hóa chất lượng tốt.
Rồi thì là những hàng hóa có xuất xứ nguồn gốc rõ ràng.
Không phải là hàng gian, hàng giả, hàng nhái.
Và về mặt giá thì người tiêu dùng sẽ được đảm bảo là một cái giá mà nó hợp lý.
Ở cái mức là giá, ở đây tôi nói là cái giá thật.
Tức là không có cái chuyện là doanh nghiệp tăng giá trước.
Sau đó thì mới lại là đưa ra cái mức khuyến mại bằng cái mức tăng giá.
Vậy khi tham gia chương trình này thì các doanh nghiệp Việt cần phải có trách nhiệm như thế nào thưa ông?
Quy định của pháp luật về cái hoạt động khuyến mại đó thì cũng là khá là đầy đủ.
Mà theo đó thì các doanh nghiệp phải có trách nhiệm niêm yết giá công khai.
Phải có trách nhiệm đảm bảo cái chất lượng hàng hóa của mình.
Cũng như là cái xuất xứ hàng hóa của mình một cách rõ ràng.
Để mà thực hiện cái điều này ở trong cái tháng khuyến mại đó.
Thì là Bộ Công Thương đã chỉ đạo cho các sở công thương ở các địa phương trên phạm vi toàn quốc.
Rồi thì là chỉ đạo cho.
Hệ thống các cái cục quản lý thị trường ở tất cả các địa phương trên cả nước.
Làm việc với lại các hiệp hội và thống nhất với lại các cái nhà cung cấp lớn ở trên phạm vi cả nước.
Để mà triển khai đồng bộ các cái hoạt động giám sát và quản lý cái hoạt động khuyến mại này.
Một cách là lành mạnh cũng như là hiệu quả.
Vậy thì ngoài việc được bày bán trong hệ thống các siêu thị, các cửa hàng tiện lợi.
Thì tại các cửa hàng kinh doanh nhỏ lẻ trong các khu dân cư.
Có bày bán các mặt hàng này không và giá cả sẽ được niêm yết ra sao?
Tất cả những cái thương nhân.
Trên phạm vi toàn quốc là sẽ được thực hiện để mà hưởng ứng được.
Có thể thực hiện hoạt động khuyến mại của mình để mà hưởng ứng cái chương trình khuyến mại quốc gia này.
Tất cả những cái hàng hóa mà được phân phối một cách chính thức từ cái hệ thống phân phối của các thương nhân.
Ở trong các cái hệ thống cửa hàng bán lẻ thì cũng sẽ được tổ chức.
Và cũng sẽ được đưa ra cái mức khuyến mại đồng bộ như là cái chính sách khuyến mại của các thương nhân.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.